Một vụ cháy xảy ra tại một kiosk trong chợ Dĩ An 1, phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Vừa được lực lượng chức năng chữa cháy của địa phương lập dập tắt hoàn toàn.
Kịp thời giải cứu một gia đình mắc kẹt trong đám cháy ra ngoài an toàn.
Theo cơ quan công an, vào khoảng 9 h 30 phút ngày 9 tháng 3, kiosk bất ngờ bốc cháy.
Do một đứa trẻ đốt đồ chơi trong nhà.
Do bên trong kiosk kinh doanh nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa lan nhanh và bao trùm toàn bộ kiosk.
Lực lượng chữa cháy địa phương và người dân đã phá tường giải cứu 5 người trong gia đình ra ngoài an toàn.
Do ngọn lửa lớn nên hai căn kiosk bên cạnh bị ảnh hưởng nhưng thiệt hại không đáng kể.
Kiosk bị cháy, bị lửa thiêu dụi nhiều tài sản.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy này.